Tối ngày 22 tháng 3 tại Nhà hát lớn Hà Nội, buổi hòa nhạc Việt Nam Israel đã được tổ chức.
Nhân chuyến thăm cấp nhà nước của Tổng thống Israel Reuven Ruvi Rivlin.
Và cùng đoàn đại biểu cấp cao nhà nước Israel, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến dự buổi hòa nhạc.
Chuyến thăm chính thức cấp nhà nước của Tổng thống Israel Reuven Ruvi Rivlin.
Vào đúng thời điểm khi quan hệ hai nước Việt Nam Israel đang thu được nhiều trái ngọt.
Sau 24 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, Việt Nam và Israel đã trở thành đối tác quan trọng của nhau.
Buổi hòa nhạc Việt Nam Israel là minh chứng cho sự hợp tác sâu đậm giữa hai nước Việt Nam và Israel.
Trên nhiều lĩnh vực trong thời gian qua, nhất là hợp tác về văn hóa.
Với sự tham gia chỉ huy của nhạc trưởng ngài Israel và giàn nhạc giao hưởng Hà Nội.
Thuộc Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam. Những tác phẩm biểu diễn đã đóng góp vào sự thành công.
Của chuyến thăm cấp nhà nước của ngài Tổng thống Israel.
Bản thân chúng tôi là những nghệ sĩ cũng như là thành viên trong dàn nhạc giao hưởng Hà Nội.
Thì thấy đợt hoạt động này rất là quý giá, không những là về hoạt động chính trị.
Và đồng thời qua cái âm nhạc chúng tôi cũng hiểu thêm đất nước và văn hóa của Israel.
Các đại biểu tham dự buổi biểu diễn có cơ hội tìm hiểu về văn hóa của Việt Nam và Israel.
Thông qua âm nhạc của hai nước.
Buổi hòa nhạc cũng góp phần tăng cường giao lưu văn hóa nghệ thuật.
Và quan hệ hữu nghị hợp tác giữa hai nước Việt Nam và Israel trong thời gian tới.